Hàn Quốc hôm qua đã ra lệnh tạm thời phong tỏa tất cả các trang trại gia cầm ở tỉnh Gyeonggi, ngay cạnh thủ đô Seoul.
Sau khi vùng này thì bị xác định là một ca nhiễm bệnh cúm gia cầm động lực cao.
Theo quyết định của Bộ Nông nghiệp, Thực phẩm và Nông thôn Hàn Quốc, trong 24 giờ tới, tức là cho đến ngày 9 tháng 12.
Tất cả các trang trại gia cầm đều sẽ bị cấm di chuyển vật nuôi cũng như phương tiện đi lại liên quan.
Quyết định đưa ra sau khi các cơ quan chức năng Hàn Quốc cho biết có ca nghi nhiễm cúm gia cầm.
Chủng H5N8 tại trang trại trứng ở Jeju thuộc tỉnh Gyeonggi.
Đây có thể là trường hợp thứ tư liên quan đến trang trại cúm gia cầm ở Hàn Quốc trong năm nay.
Chủng cúm gia cầm H5N8 động lực cao là bệnh rất dễ lây lan, có thể khiến cho gia cầm nhiễm bệnh và chết.
Bộ Nông nghiệp Hàn Quốc cảnh báo nước này đang trong tình trạng nguy cấp trước tình hình dịch bệnh hiện nay.